Theo dự kiến, từ ngày 1 tháng 1 năm 2022, tất cả xe kinh doanh vận tải của cá nhân hay tổ chức.
Nếu không đổi từ biển số trắng truyền thống sang biển màu vàng sẽ bị xử phạt lên tới 8 triệu đồng.
Vậy là chỉ còn chưa đầy 2 tháng nữa sẽ đến hạn chót này.
Vì vậy, thời điểm này đang là giai đoạn nước rút để các chủ phương tiện đưa xe đi làm thủ tục chuyển màu biển số.
Số lượng người đến làm thủ tục tăng lên đột biến tại các cơ sở đăng ký.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã tăng cường cả nhân lực, vật lực và làm việc cả ngày nghỉ cuối tuần.
Để kịp trả biển số mới cho các xe kinh doanh trước thời hạn xử phạt.
Dù đã muốn đi làm thủ tục chuyển đổi biển số sang màu vàng cho phương tiện của mình từ cách đây 4 tháng.
Thế nhưng do ảnh hưởng của dịch bệnh nên hôm nay anh Tâm mới đi làm thủ tục đổi biển.
Một phần cũng vì xe anh vừa là xe cá nhân, vừa là xe kinh doanh.
Nên việc đắn đo xem có tiếp tục kinh doanh trong tình hình khó khăn này hay không.
Hay chỉ sử dụng vào mục đích cá nhân cũng khiến anh chần chừ.
Cái đấy cũng nhiều lý do anh ạ. Vì là thời buổi dịch bệnh này cũng khó khăn.
Thế là anh em cũng bỏ đi bớt, vừa là xe gia đình vừa là xe kinh doanh.
Thế nên chần chừ để chuyển đổi.
Truyền hình nói là tháng 31 tháng 12 là hết hạn.
Cũng tranh thủ là đi đổi, chuyển đổi sang để họ tiếp tục kinh doanh.
Thì em nắm bắt cũng được một thời gian khá lâu rồi.
Hôm nay có thời gian rỗi lên đổi thôi.
Bọn em đi lại khó khăn với cả chi phí.
Đợt vừa rồi dịch thì cũng ở quê, bây giờ mới lên thành phố thì bọn em mới có thời gian đi đổi được.
Cơ sở đăng ký xe số 2, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội.
Trung bình mỗi ngày có sấp xỉ 100 trường hợp đến làm thủ tục chuyển đổi biển số kinh doanh vận tải.
Trong giai đoạn nước rút này, để đáp ứng nhu cầu tăng đột biến.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phải tăng cường thêm lực lượng.
Làm việc cả thứ bảy và chủ nhật để kịp thời đổi biển số cho người dân.
Chúng tôi tiếp nhận tất cả các ngày trong tuần, kể cả thứ bảy, chủ nhật.
Thứ bảy, chủ nhật thì cũng là bố trí người, máy móc để phục vụ cấp đổi biển vàng cho người dân.
Nếu ngày bình thường mà người dân hoặc doanh nghiệp bận công việc không đến được.
Thì ngày thứ bảy chủ nhật trong giờ hành chính đấy chúng tôi vẫn có người để đáp ứng cái thủ tục đấy. Thì.
Ở Hà Nội có 5 cơ sở đăng ký xe thì 5 cơ sở đăng ký xe thì chúng tôi đã có danh sách của các cái doanh nghiệp.
Hoạt động trên địa bàn của 5 cái đơn vị đăng ký xe.
Và chúng tôi cử cán bộ là cũng đã gọi điện đến từng doanh nghiệp.
Đề nghị họ là cố gắng là cử người đến để cấp đổi biển vàng.
Nhiều người, nhiều doanh nghiệp sốt sắng.
Thế nhưng vẫn còn không ít phương tiện kinh doanh vẫn sử dụng biển trắng.
Dù thời hạn đăng ký không còn dài.
Theo tôi còn 2 tháng nữa.
Thì giữa ngành giao thông vận tải với ngành công an.
Phải phối hợp hết sức tích cực.
Động viên các doanh nghiệp để thực thi.
Tinh thần là nếu hiện nay xe đương ngừng hoạt động.
Thì họ chưa vội họ đi đổi đâu.
Do tôi nằm không chạy.
Thì tôi đi ra làm đổi biển muộn thì còn tạm chấp nhận.
Nhưng còn đến thời điểm đó.
Mà ông lại xách xe ra ông chạy mà ông không đổi.
Thì cái đó là phải xử phạt cho nó nghiêm.
Ta đã đưa ra chế tài rồi thì phải thực hiện cho nghiêm.
Vì cái thủ tục đổi nó không nên.
Quá phiền hà gì cả.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng khuyến cáo các cá nhân tổ chức kinh doanh vận tải.
Cần sớm làm thủ tục chuyển đổi biển.
Tránh tình trạng dồn ứ cục bộ vào thời điểm cuối năm.
Gây khó khăn cho việc chuyển đổi.
Và thời gian chờ để lấy biển mới chắc chắn sẽ dài hơn bình thường.